Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với bà Đỗ Thị Thu Hồng, ngụ tại phường 10, thành phố Đà Lạt.
Với số tiền hơn 100 triệu đồng về hành vi kinh doanh thực phẩm tươi sống có nguồn gốc động vật bị ôi thiêu.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, trước đó cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng kiểm tra đột xuất kho chứa thịt lợn.
Tại số 45/1A đường Phạm Hồng Thái, phường 10, thành phố Đà Lạt do bà Hồng làm chủ.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện hơn 8.000 kg thịt lợn đã bị hư hỏng bốc mùi.
Bà Hồng cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan chức năng đã tiêu hủy toàn bộ số thịt lợn theo quy định.